Trong khuôn khổ Diễn đàn Kinh tế Tư nhân 2019 được tổ chức vào sáng nay.
Đã diễn ra hội thảo các mô hình kinh doanh mới và khởi nghiệp sáng tạo tại Việt Nam, nút thắt và khuyến nghị.
Các đại biểu đã trao đổi về thực trạng, kinh nghiệm, khó khăn, vướng mắc và hiến kế kiến nghị các cơ chế.
Chính sách nhằm tìm ra giải pháp tạo đột phá cho khởi nghiệp sáng tạo, đưa Việt Nam trở thành quốc gia khởi nghiệp thành công.
Từ các chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước về thúc đẩy phát triển kinh tế tư nhân.
Trong những năm vừa qua, số lượng và chất lượng các doanh nghiệp khởi nghiệp đổi mới sáng tạo ngày càng tăng.
Cùng với đó là sự hình thành một số quỹ đầu tư mạo hiểm, vườn ươm, trung tâm hỗ trợ về khởi nghiệp.
Mạng lưới và hệ sinh thái khởi nghiệp của Việt Nam đã liên kết chặt chẽ giữa các cơ quan nhà nước.
Các tổ chức chính trị, chính trị xã hội như đoàn thanh niên, hội phụ nữ.
Kể cả hội nông dân và rất nhiều các đối tác để tham gia vào mạng lưới khởi nghiệp của Việt Nam.
Và phát triển cái hệ sinh thái khởi nghiệp ở tại Việt Nam.
Và cái điều này được thực hiện dưới sự chủ trì của Chính phủ mà Bộ Khoa học Công nghệ là đầu mối.
Tập hợp, cùng chia sẻ, cùng kết nối với các cái thành phần khởi nghiệp.
Tuy nhiên, môi trường phát triển doanh nghiệp khởi nghiệp tại Việt Nam vẫn còn gặp nhiều khó khăn.
Nhiều rào cản, nút thắt khiến các nhà đầu tư còn e ngại, các doanh nghiệp khởi nghiệp sáng tạo mất đi cơ hội kinh doanh.
Tại hội thảo, đại diện các cơ quan quản lý nhà nước và đại diện khu vực kinh tế tư nhân.
Đã trao đổi về thực trạng, kinh nghiệm, cơ hội, thách thức, khó khăn, vướng mắc.
Và hiến kế kiến nghị các cơ chế chính sách, giải pháp trong phát triển các mô hình kinh doanh mới.
Và khởi nghiệp sáng tạo trong thời đại của cách mạng công nghiệp bốn.
Nhằm tìm ra giải pháp tạo đột phá cho khởi nghiệp sáng tạo, đưa Việt Nam trở thành quốc gia khởi nghiệp thành công.
Kiến nghị của quý vị đại biểu sẽ là những tư liệu tốt giúp cho Ban Kinh tế Trung ương.
Nghiên cứu và tổng hợp vào các báo cáo, đề án trình Bộ Chính trị trong thời gian tới.
Nhằm phát triển khu vực kinh tế tư nhân thực sự trở thành một động lực quan trọng.
Của nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa ở Việt Nam.
Với sự phát triển đột phá của các mô hình kinh doanh mới và các doanh nghiệp đổi mới sáng tạo.
Các kiến nghị đề xuất tại hội thảo này đã được tổng hợp đưa ra báo cáo.
Tại phiên toàn thể của sự kiện Diễn đàn Kinh tế Tư nhân 2015.